Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lưu động vụ án giết người đối với bị cáo Iniên Mlo, trú tại xã Ea Hồ, huyện Krông Năng.
Vào tháng 5 năm 2015, anh Ibron Mlo là cậu ruột của Inien Mlo có lấy một chiếc điện thoại di động nhưng không chịu trả lại.
Giữa hai người xảy ra cãi vã, trong lúc xô xát, Inimolo đã dùng dao chém liên tiếp 6 nhát vào cậu ruột, khiến anh Ibron Molo tử vong.
Tại phiên tòa, xét thấy bị cáo có trình độ học vấn thấp và khi gây án chưa đủ 18 tuổi nên hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Inimlo 12 năm tù giam về tội danh giết người.